Liệt sĩ 27 tháng 7. Nguy cơ mất an toàn tại các hồ đập thủy lợi. Trong phần tin quốc tế, Mỹ bỏ lệnh cấm laptop trên khoang máy bay từ Trung Đông. Anh tuyên bố sát cánh với Nhật Bản giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Và nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam do bà Men Som On, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam làm trưởng đoàn. Tổng Bí thư nhấn mạnh, quan hệ Việt Nam Campuchia có truyền thống lâu đời, trải qua 50 năm chính thức.
Tổng Bí thư khẳng định vai trò của Hội hữu nghị và nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam rất quan trọng.
Bà Men Sam On cùng những thành viên trong hội từ lâu đều là những người bạn thân thiết ruột thịt của nhân dân Việt Nam.
Hoan nghênh và đánh giá cao nhiều hoạt động phong phú sáng tạo của hội thời gian qua.
Tổng Bí thư mong muốn hội hữu nghị hai nước thời gian tới tiếp tục có nhiều sáng kiến tâm huyết, hiệu quả.
Góp phần quan trọng đóng góp xây dựng mối quan hệ ngày càng tốt đẹp giữa hai đất nước.
Sau đây là toàn văn tuyên bố chung về tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Campuchia.
Nhận lời mời của Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao đã thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7 năm 2015.
Trong thời gian ở thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Quốc vương Campuchia.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã có cuộc hội đàm với quốc vương campuchia norodom sihamoni
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã đến thăm Đại tăng Thống Tép Vông và Đại tăng Thống Thép Bukri.
Tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Som On.
Dâng hoa tại Đài Độc lập, Đài tưởng niệm Cố Quốc vương Norodom Sihanouk và Đài kỷ niệm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Thăm tỉnh Phria Sihanouk, dự lễ khánh thành Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Nhân dịp này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Samdech Hun Sen đã cùng chứng kiến lễ ký kết 4 văn kiện bao gồm.
Văn kiện 1, Nghị định thư về hợp tác cứu hộ cứu nạn thường xuyên khu vực biên giới trên đất liền.
Giữa Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Văn kiện 2, khung thỏa thuận giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chính phủ Hoàng gia Campuchia về kết nối hai nền kinh tế Việt Nam Campuchia.
Văn kiện 3, bản ghi nhớ về hợp tác phát triển các dự án nhà máy điện, đấu nối hệ thống điện.
Và mua bán điện giữa Việt Nam và Campuchia.
Văn kiện 4, bản ghi nhớ giữa công ty Metfone Viettel Campuchia với Viện Bưu chính Viễn thông.
Công nghệ thông tin, Truyền thông Quốc gia, Bộ Bưu chính Viễn thông Campuchia.
Hai bên tự hào ghi nhận chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Lần này là dấu mốc lịch sử quan trọng khi hai nước cùng kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao.
Và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia năm hai nghìn hai mươi.
Hai bên nhấn mạnh rằng kế thừa quan hệ hữu nghị gắn bó từ trong lịch sử.
50 năm qua, quan hệ láng giềng tốt đẹp Việt Nam Campuchia đã không chỉ vượt qua nhiều thử thách.
Mà còn đạt được những thành quả toàn diện, to lớn, quan trọng trong sự nghiệp đấu tranh chống kẻ thù chung.
Đấu tranh giành độc lập dân tộc, lật đổ chế độ diệt chủng, xây dựng và phát triển đất nước.
Những thành quả ấn tượng đó bắt nguồn từ mối quan hệ đoàn kết gắn bó khăng khít.
Không thể tách rời, nương tựa vào nhau và đã trở thành biểu tượng thiêng liêng, là tài sản chung vô giá của hai nước.
Là nền tảng và động lực mạnh mẽ cho sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước của mỗi nước.
Campuchia bày tỏ cảm ơn chân thành đối với sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn và vô giá trên tinh thần đồng chí anh em của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Campuchia từ trước đến nay.
Đặc biệt trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc khỏi họa diệt chủng.
Campuchia cũng chân thành cảm ơn ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tặng Quốc vương và Hoàng Thái Hậu hai xe cứu thương.
Chuyến thăm cấp nhà nước này.
Việt Nam chân thành cảm ơn sự giúp đỡ to lớn và quý báu của cố vương quốc Norodom Sihanouk.
Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk, Quốc vương Norodom Sihamoni.
Thủ tướng Hun Sen, các nhà lãnh đạo và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam trước đây cũng như hiện nay.
Hai bên khẳng định cùng quyết tâm phát huy cao độ những thành quả đạt được trong quan hệ hai nước.
Nỗ lực vun đắp, thúc đẩy quan hệ láng giềng, hữu nghị cao đẹp Việt Nam Campuchia phát triển mạnh mẽ, thực chất, lâu dài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các nhà lãnh đạo Việt Nam chúc mừng Quốc vương và qua Quốc vương.
Gửi lời chúc mừng tới các nhà lãnh đạo và toàn thể nhân dân Campuchia về những thành tựu to lớn.
Trong công cuộc xây dựng, bảo vệ, tái thiết và phát triển đất nước.
Chúc mừng Campuchia tổ chức thành công bầu cử Hội đồng xã phường khóa 9 ngày 4 tháng 6 năm 2015.
Tạo nền tảng giữ vững ổn định chính trị, hòa bình và phát triển của Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng chân thành chúc mừng Campuchia tổ chức thành công cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6 năm 2018.
Bày tỏ tin tưởng chắc chắn dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Norodom Sihamoni.
Sự lãnh đạo sáng suốt của Thượng viện.
Quốc hội và Chính phủ Hoàng gia Campuchia do Đảng Nhân dân Campuchia giữ vai trò nòng cốt.
Nhân dân Campuchia sẽ tiếp tục giành nhiều thành tựu to lớn hơn trong công cuộc phát triển đất nước.
Quốc vương Norodom Sihamoni và các vị lãnh đạo Campuchia chúc mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và qua Tổng Bí thư gửi lời chúc mừng tới các vị lãnh đạo và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Về những thành tựu to lớn của Việt Nam trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Bày tỏ tin tưởng chắc chắn dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam.
Sẽ sớm thực hiện thành công sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Hai bên nhất trí cho rằng việc bảo vệ, giữ gìn và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài trên cơ sở các nguyên tắc đã được nêu trên.
Trong các bản tuyên bố chung Việt Nam Campuchia năm 1999, năm 2005, năm hai nghìn một.
Năm 2014, tháng 6 năm 2016, tháng 12 năm 2016.
Và tháng 4 năm 2017 là trách nhiệm chung của hai nước và nhân dân hai nước vì sự phát triển bền vững.
Và tương lai tươi sáng của mỗi nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí tăng cường quan hệ chính trị, thắt chặt và nâng cao hơn nữa quan hệ giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tiếp tục củng cố kiện toàn, nâng cao hiệu quả của các cơ chế hợp tác giữa hai nước.
Mở rộng hợp tác giúp đỡ lẫn nhau giữa tất cả các cấp của hai nước.
Hai bên cũng khẳng định coi trọng đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục về quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia trong các tầng lớp nhân dân hai nước, nhất là thế hệ trẻ.
Hai bên nhất trí tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tiếp tục hợp tác tu bổ và tôn tạo các đài kỷ niệm hữu nghị Việt Nam Campuchia ở mỗi nước theo kế hoạch đã thống nhất.
Hai bên đánh giá cao những nỗ lực của hai chính phủ và khẳng định tầm quan trọng cùng thúc đẩy tiềm năng của mỗi nước.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, du lịch, khoa học công nghệ, nhất trí thực hiện tốt các tuyên bố chung.
Các thỏa thuận giữa hai nước, trong đó ưu tiên cho việc kết nối hai nền kinh tế, hạ tầng giao thông, năng lượng.
Du lịch, thị trường, nhất là thị trường nông sản của hai nước.
Hai bên cũng nhất trí sớm có các biện pháp cải thiện môi trường đầu tư để thu hút các doanh nghiệp của hai nước.
Đầu tư vào thị trường của nhau, tăng cường các hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại và thuận lợi hóa thương mại.
Nỗ lực đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 5 tỷ đô la Mỹ trước năm 2020, tăng cường hợp tác để nâng cao chất lượng.
Trong lĩnh vực giáo dục, đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác về quốc phòng, an ninh trên nguyên tắc không cho phép bất cứ lực lượng chính trị.
Quân sự nào sử dụng lãnh thổ của nước mình đe dọa đến an ninh của nước kia và giải quyết những vấn đề nảy sinh.
Giữa hai nước bằng các biện pháp hòa bình trên tinh thần hữu nghị và cùng có lợi.
Tăng cường phối hợp nhằm duy trì ổn định chính trị, an ninh, trật tự và an toàn xã hội ở mỗi nước.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường phối hợp trong các vấn đề nhân đạo.
Như phòng chống thiên tai, diễn tập chung về tìm kiếm cứu nạn, đào tạo quân y và tiếp tục nỗ lực phối hợp tìm kiếm.
Cất bốc và hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại Campuchia.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ ngăn chặn tình trạng người vượt biên trái phép, buôn lậu qua biên giới.
Chống khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, buôn người và gian lận thương mại.
Bao gồm cả việc sản xuất và vận chuyển hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hai bên đánh giá cao những nỗ lực của Ủy ban Liên hợp về phân giới cắm mốc trên đất liền.
Ủy ban Liên hợp đã hoàn thành khoảng 84% khối lượng công việc phân giới cắm mốc trên đất liền.
Trên cơ sở các hiệp ước hoạch định biên giới giữa hai nước.
Tái khẳng định tôn trọng và thực hiện đầy đủ các hiệp ước hoạch định biên giới.
Và các hiệp định biên giới liên quan đã ký giữa hai nước.
Hai bên bày tỏ quyết tâm hoàn thành việc xây dựng các mốc phụ, cọc dấu trong năm 2014.
Và hoàn thiện hồ sơ phân giới, cắm mốc liên quan theo các quy định của Ủy ban Liên hợp.
Tiến tới ký một văn kiện pháp lý để ghi nhận thành quả phân giới, cắm mốc đã hoàn thành 84%.
Đồng thời tìm giải pháp mà hai bên có thể chấp nhận được để giải quyết rứt điểm các đoạn biên giới còn tồn đọng.
Nhằm hoàn thành công tác phân giới, cắm mốc trên đất liền sớm nhất để cùng nhau xây dựng đường biên giới chung.
Hòa bình, ổn định, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững giữa hai nước.
Về phía Việt Nam, bày tỏ cảm ơn Chính phủ Hoàng gia Campuchia về những nỗ lực.
Trong việc giúp đỡ Việt kiều tại Campuchia thời gian qua.
Trên tinh thần quan hệ láng giềng hữu nghị giữa hai nước, phía Campuchia sẽ tiếp tục có những biện pháp phù hợp.
Để bảo đảm các quyền lợi hợp pháp và chính đáng của kiều dân Việt Nam.
Và được đối xử bình đẳng như các ngoại kiều khác tại Campuchia.
Phù hợp với luật pháp và các quy định của Campuchia, góp phần củng cố tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Hai bên nhất trí chia sẻ thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ với nhau.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là Liên Hợp Quốc, ASEAN và các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Nhằm góp phần thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với nhau và với các nước.
Các tổ chức quốc tế có liên quan để đảm bảo phát triển bền vững, quản lý và sử dụng hiệu quả nguồn nước.
Các tài nguyên nước liên quan và môi trường thân thiện ở sông Mekong.
Vì lợi ích hài hòa của nhân dân các nước trong lưu vực sông Mekong.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định và an ninh ở Biển Đông.
Giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình, kiềm chế, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Phù hợp với các nguyên tắc được thừa nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Hai bên cam kết làm việc chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN Trung Quốc.
Thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử về Biển Đông COC.
Hai bên đánh giá cao kết quả tốt đẹp và ý nghĩa lịch sử của chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cho đây là dấu mốc quan trọng, góp phần to lớn vào việc tăng cường hơn nữa sự tin cậy lẫn nhau.
Đưa quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển, đi sâu, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Quốc vương Norodom Sihamoni và các lãnh đạo và nhân dân Campuchia.
Về sự đón tiếp trọng thị, thắm tình hữu nghị anh em dành cho Tổng Bí thư và đoàn trong thời gian ở thăm Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng mời Quốc vương Norodom Sihamoni, Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk.
Và các vị lãnh đạo cấp cao Campuchia sang thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Quốc vương Norodom Sihamoni, Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk và các nhà lãnh đạo Campuchia chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Hết toàn văn.
Trên thế giới, chưa có cuộc chiến tranh nào ác liệt và.
Cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân Việt Nam.
Hàng triệu người con ưu tú đã không tiếc máu xương, tuổi thanh xuân và cuộc sống cho độc lập tự do của đất nước.
Máu đào của các chiến sĩ đã tô thắm lá cờ cách mạng.
Tổ quốc đời đời ghi nhớ, biết ơn sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, làm tốt công tác thương binh, liệt sĩ là trách nhiệm của mỗi cấp ủy, chính quyền, mỗi tổ chức và cá nhân.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay 21 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có chuyến thăm tặng quà thương bệnh binh.
Trung tâm điều dưỡng thương binh và người có công.
Long Điền, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.
Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi và động viên 60 thương binh, bệnh binh và những người có công đang điều dưỡng tại trung tâm.
Thủ tướng đề nghị các thương bệnh binh tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tiếp tục đóng góp công sức, trí tuệ vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã biểu dương những nỗ lực của ngành lao động thương binh và xã hội nói chung, cũng như của Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và Người có công Long Đất nói riêng.
Điều đó đã thể hiện truyền thống cũng như đạo lý uống nước nhớ nguồn của Đảng, Nhà nước và dân tộc ta.
thủ tướng nguyễn xuân phúc cũng đã biểu dương những nỗ lực của ngành lao động thương binh và xã hội nói chung cũng như của trung tâm điều dưỡng thống cách mạng truyền thống bộ đội cụ hồ tiếp tục đóng góp công sức trí tuệ và công cuộc

Theo nguồn tin từ Bộ An ninh Nội địa Mỹ, tất cả các hãng hàng không và sân bay có các chuyến bay tới nước này đã thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo đảm an ninh mới, vốn đã được thông báo hồi cuối tháng 6 vừa qua.
Hiện các sân bay lớn ở Trung Đông đã thực hiện một loạt các biện pháp tăng cường an ninh, trong đó có việc kiểm tra các thiết bị điện tử.
Lệnh cấm nói trên có hiệu lực đối với tất cả các chuyến bay từ 10 sân bay ở Trung Đông đến bất cứ điểm nào trong lãnh thổ Mỹ, do lo ngại nhóm khủng bố cài bom vào các thiết bị điện tử cỡ lớn như máy tính bảng và máy tính xách tay.
Đánh giá về những biện pháp an ninh mới, Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa Mỹ ông John Kelly cho biết các biện pháp này sẽ không gây phiền hà cho khách.
Song sẽ có thể có cuộc kiểm tra kỹ hơn đối với những thiết bị điện tử và một số hành khách sẽ bị soi quét an ninh để kiểm tra thêm.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson hôm nay khẳng định nước này luôn sát cánh với Nhật Bản trong các nỗ lực kiềm chế chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida tại thủ đô Tokyo.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cho rằng Anh luôn sát cánh cùng với Nhật Bản và kiên trì theo đuổi quyết tâm trong việc kiềm chế chương trình tên lửa đạn đạo của Bình Nhưỡng.
Thông qua các biện pháp ngoại giao, đồng thời kêu gọi Trung Quốc tăng cường ảnh hưởng để đưa Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán với các cường quốc trên thế giới.
Về phần mình, Ngoại trưởng Kishida cho biết Anh và Nhật Bản nhất trí sẽ thể hiện vai trò đi đầu trong nỗ lực duy trì một cộng đồng quốc tế cởi mở và tự do.